Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ ngày 28 đến ngày hôm nay 30 tháng 11.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc có mưa lớn kéo dài khiến mực nước tại các ao hồ, sông suối.
Công trình thủy lợi dâng cao, một số địa phương bị ngập lụt và sạt lở nghiêm trọng.
Tại thôn 2 xã Hòa Phong, huyện Crong Bông đã có ít nhất 15 căn nhà bị sập đổ, vùi lấp.
Trong đó có 3 nhà bị vùi lấp hư hỏng hoàn toàn, rất may không gây thiệt hại về người.
Mưa khoảng một tiếng đồng hồ, mưa rất chi là lớn, xong rồi lượng mưa nó lớn, xong nó sạt thêm.
Sạt rồi là bắt đầu vô là trong chuồng bò, bò nhà phía trái sau bếp là nó sụp.
Xong bắt đầu nhờ anh em bà con chuyển đồ ra, đồ đạc ra hết.
Xong cái tầm khoảng 7 giờ là bắt đầu đất trên kia nó sạt xuống là nó vùi lấp nhà.
Tại các thôn 9, 10 và xã Chư San, huyện Madurak.
Hàng trăm hộ dân bị chìm trong biển nước.
Đây là khu vực lòng hồ thuộc dự án thủy lợi Crong Bách Thượng.
Hiện chính quyền địa phương đang nỗ lực vận động người dân di rời ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện nay chúng tôi có một lực lượng khoảng trên 20 người ở khu vực thôn 9, thôn 10.
Còn lại lực lượng ở bên này thì cũng tầm khoảng 30-40 người.
Hiện nay vẫn còn tiếp tục điều một số lực lượng thanh niên xung kích đang vào đây.
Cùng với lại các cái phương tiện để mà đảm bảo công tác phòng chống.
Hiện tại Đắk Lắk mưa.
Lớn vẫn kéo dài chưa có dấu hiệu dừng lại.
Nguy cơ sạt lở ngập úng tại các vùng trũng thấp, vùng đất dốc.
Thuộc các huyện như Crong Bông, Lắc, Ea Súp, Chư Mờ Ga, Crong Năng là rất lớn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát công văn khẩn chỉ đạo các huyện, thị xã kịp thời triển khai công tác ứng phó.
Bố trí lực lượng tại chỗ, tổ chức sơ tán người dân những vùng bị sạt lở và ngập lụt.
Bảo đảm an toàn cho người và giảm thiểu thiệt hại về tài sản của người dân.